Công an quận Gò Vấp đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Lập hồ sơ lấy lời khai Nguyễn Huỳnh Ý, nghi can trong vụ án mạng xảy ra vào rạng sáng ngày 4 tháng 6.
Nạn nhân là cô gái 16 tuổi, người có quan hệ tình cảm với nghi can.
Án mạng xảy ra tại một hẻm nhỏ trên đường Quang Trung, phường 11, quận Gò Vấp trước nhà nạn nhân.
Thông tin ban đầu, Ý và nạn nhân có quan hệ tình ái, nhưng gần đây hai người có mâu thuẫn.
Ý chạy đến nhà nạn nhân nói chuyện rồi đôi bên cự cãi, Ý lấy dao đâm nạn nhân trọng thương.
Người nhà cũng như hàng xóm nghe tiếng la hét kêu cứu chạy tới thì ý đã tẩu thoát.
Nạn nhân được người nhà đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi khi mới đang tuổi 16.
Nhận tin báo, Công an quận Gò Vấp đã phối hợp các đơn vị nghiệp vụ liên quan khám nghiệm hiện trường.
Điều tra truy xét, biết không thể thoát tội, y đến công an đầu thú.
Qua làm việc với cơ quan chức năng, Ý khai nhận có sống chung với nạn nhân như vợ chồng.
Hai bên đang có mâu thuẫn tình cảm, hiện chưa có quyết định tố tụng đối với nghi can Nguyễn Huỳnh Ý.
Người mới 17 tuổi ở thời điểm xảy ra án mạng.